Chia sẻ bên hành lang Quốc hội, vấn đề nhiều đại biểu quan tâm đó là dự án luật mà Quốc hội thảo luận tại kỳ họp lần này.
Cần tháo gỡ các vướng mắc đang nảy sinh trong thực tiễn, nâng cao trách nhiệm của các cơ quan cá nhân phê duyệt dự án.
Chúng ta không có một cái đánh giá rõ ràng, chúng ta không có một cái cam kết là nhà đầu tư phải đảm nhận cái gì.
Lựa chọn nhà đầu tư ra làm sao, nhà đầu tư có đúng là nhà đầu tư đủ tiêu chuẩn để làm những các cái dự án đó hay không.
Và không đánh giá rõ là cái dự kiến doanh thu ở mức độ nào.
Và do vậy thì cái cơ chế chia sẻ rủi ro ở đây nó không rõ ràng.
Đợt này là những cái dự án nào được đưa vào danh mục của BOT hay nói chung là PPP nói chung ấy.
Thì nó không phải rằng là bất kể nhà đầu tư nào đề xuất ra mong muốn làm đều được.
Mà cũng không phải rằng là do một cái cơ quan nào đó tự mình đặt ra là được.
Và cái cấp nào mà đã phê duyệt thì cấp đó phải chịu trách nhiệm trong cái chuyện là đảm bảo rằng.
Cái lợi ích của dự án đó nó phải đáp ứng được cho cái lợi ích.
Của cộng đồng, của công cộng.
Nếu như cái người dân mà người ta không đồng tình điều ấy thì cái người mà phê duyệt dự án sẽ phải.
Người đứng ra chịu trách nhiệm.
Đầu tiên. Những cái dự án đã thực hiện trước khi mà có luật này thì rõ ràng là có sai phạm khá nhiều.
Nhưng mà cái sai phạm này thì cần phải xem hết tất cả từ cái việc là người xây dựng kế hoạch.
Lập cái báo cáo tiền khả thi, báo cáo khả thi.
Và cho đến khi có.
Và các cái hợp đồng cho đến khi mà thực hiện.
Cái điều mà tôi mong đợi là rồi đây khi cái luật này ra đời.
Thì cái điều đó nó ít nhất, nếu mà tốt nhất là nó không xảy ra.